Các cơ quan chức năng Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và hãng hàng không quốc gia Việt Nam.
Đã tổ chức chuyến bay đưa hơn 340 công dân Việt Nam hạ cánh an toàn tại sân bay quốc tế Đà Nẵng.
Hành khách trên chuyến bay bao gồm trẻ em, người cao tuổi, người ốm đau, phụ nữ mang thai.
Sinh viên, tu nghiệp sinh hết hạn hợp đồng, ký túc xá đóng cửa, người lao động hết hạn thị thực và hợp đồng lao động.
Ngay sau khi hạ cánh tại Việt Nam, toàn bộ phi hành đoàn và hành khách đều được kiểm tra sức khỏe.
Và cách ly tập trung theo quy định.
Những trường hợp phát hiện dương tính với dịch bệnh sẽ được đưa đến điều trị tại các cơ sở y tế.
Bảo đảm ngăn ngừa lây nhiễm ra cộng đồng.